Lợi dụng thời điểm dịch bệnh, nhiều người dân không có việc làm, một đối tượng trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang đã lập tài khoản, đăng bài trên các trang mạng xã hội để tuyển cộng tác viên làm việc tại nhà với mức thu nhập hấp dẫn, sau đó lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Vụ việc mới được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Công an huyện Lạng Giang điều tra làm rõ.
Đó là Nguyễn Văn Tình, sinh năm 1995, trú tại thôn Ao Rẻ 1, xã Hương Lạc, huyện Lạng Giang.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định vào khoảng tháng 6 năm 2021, Tình mở một tài khoản tại công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm để gửi và nhận hàng.
Sau đó, đối tượng nhập các nguyên liệu gia công với giá rẻ về nhà mở xưởng với mục đích đăng bài trên các trang mạng xã hội để lừa các cộng tác viên tham gia nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với lời quảng cáo, chỉ cần trả trước 450.000 đồng một đơn hàng tiền nguyên liệu. Sau.
Khi hoàn thiện, đối tượng sẽ mua lại thành phẩm với giá 1.400.000 đồng một đơn hàng.
Với thủ đoạn này, đến nay, lực lượng công an xác định khoảng 6.000 bị hại ở các địa phương trên toàn quốc đã sập bẫy lừa.
Tình đã chiếm đoạt khoảng trên 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Tình và thông báo ai là bị hại của bị can.
Liên hệ với cơ quan công an nơi gần nhất hoặc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang qua số điện thoại 0984 225 793 để phối hợp giải quyết.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với đối tượng Võ Hoàng Khang, sinh năm 1996.
Trú tại huyện Trợ Lách để điều tra về các tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi, giết người và cướp tài sản.
Nạn nhân trong vụ án là một bé gái 13 tuổi.
Trú tại xã Hòa Nghĩa, huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Theo hồ sơ vụ án, nạn nhân là bạn cùng lớp với em gái của Khang.
Sáng ngày 13 tháng 6, đối tượng hẹn và dụ dỗ nạn nhân vào một nhà nghỉ ở xã Long Thới, huyện Trợ Lách, rồi ép buộc nạn nhân quan hệ tình dục.
Khi bị phản kháng, Khang đã dùng tay xiết cổ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đối tượng giao cấu với thi thể rồi lấy đôi bông tai của nạn nhân và bỏ trốn.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã khẩn trương điều tra truy tìm tung tích của Khang.
Kết quả đến tối ngày 14 tháng 6, Võ Hoàng Khang bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Quyết, 54 tuổi, trú tại tiểu khu 3, thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Trưa ngày 14 tháng 6, tại cổng trung tâm y tế huyện Ba Bể, tiểu khu 2, thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Ngay sau khi Quyết nhận thùng hàng ngụy trang là thùng bí đỏ từ xe khách, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và phát hiện bên trong có chứa một bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Quyết khai nhận mua ma túy về để bán kiếm lời.
Quyết là đối tượng nghiện ma túy từ năm 1996 và từng có một tiền án về tội vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Bị Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên phạt 18 năm tù năm 2005.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, đối tượng lại tiếp tục phạm tội. Rạng sáng nay.
Tại một cơ sở kinh doanh karaoke trên đường Điện Biên Phủ, tổ tuần tra của phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã kiểm tra và phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ cùng chú trên địa bàn có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm này gồm 7 người trú trên địa bàn các quận Hải Châu, Thanh Khê và Cẩm Lệ.
Thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong phòng VIP 2 của quán, nhóm nam nữ thanh niên đang có biểu hiện phê ma túy.
Trên bàn có một đĩa xứ chứa tinh thể màu trắng và một gói ni lông chưa mở. Qua đấu tranh, nhóm này thừa nhận.
Đây là ma túy ketamin được cả nhóm trung tiền cho Lê Tấn Sơn, 28 tuổi, trú tại quận Hải Châu, đứng ra liên hệ và mua về để cùng nhau sử dụng.
Nhân dịp sinh nhật một thành viên trong nhóm.
Qua kiểm tra nhanh, cả 7 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Vụ việc đã được tổ công tác lập biên bản và bàn giao cho công an quận Thanh Khê xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam hai đối tượng Trần Hữu Hiệp và Phạm Văn Quân đều trú tại thành phố Hạ Long về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 29 tháng 4, Công an thành phố Hạ Long nhận được đơn trình báo của chị Nguyễn Thị Cẩm Ngọc sinh năm 1978.
Trú tại phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long về việc bị hai thanh niên điều khiển xe mô tô giật ví, bên trong có 4 triệu đồng.
Một điện thoại iPhone 12 Pro Max trị giá khoảng 20 triệu đồng và một số tài sản khác.
Tiếp nhận thông tin, cơ quan công an đã có mặt tại hiện trường tiến hành các biện pháp điều tra.
Ngày 5 tháng 6, Trần Hữu Hiệp, một trong hai đối tượng cướp tài sản của chị Ngọc đã đến cơ quan công an đầu thú.
Hiệp khai nhận sau khi cướp được tài sản, Quân đã lấy số tiền mặt trong ví chia cho Hiệp 1 triệu đồng.
Rồi mang điện thoại iPhone đi bán và đưa cho Hiệp thêm 2.500.000 đồng nữa.
Đối tượng Trần Văn Quân hiện đang bị công an thành phố Hạ Long tạm giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đã khai nhận toàn bộ sự việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long đã hoàn thiện hồ sơ xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thuê sinh viên của các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội đứng ra mở tài khoản ngân hàng.
Rồi bán cho các đối tượng xấu sử dụng vào các mục đích bất hợp pháp như đánh bạc, lừa đảo qua mạng.
Vụ việc công an tỉnh Phú Thọ phát hiện trên 100 tài khoản ngân hàng do 5 đối tượng ở Hà Nội đứng ra thuê mở.
Rồi giao bán công khai trên mạng internet đã cho thấy.
Mỗi người dân cần phải cảnh giác trước các yêu cầu thuê hoặc nhờ mở tài khoản ngân hàng.
Đây là các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố về tội mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cầm đầu là Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1993, trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Hiện đang ở tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định do có mối quan hệ gia đình nên Nguyễn Ngọc Thanh đã bàn bạc.
Thống nhất và giao cho Nguyễn Khánh Huyền sinh năm 1999 ở phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đi thu gom tài khoản ngân hàng để mua bán kiếm lời.
Huyền đã liên hệ với Trần Hải Đăng, Nguyễn Trung Hiếu và Nguyễn Quý Lượng.
Đều trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để tìm các mối quan hệ anh em, bạn bè, người quen là sinh viên để mở tài khoản ngân hàng. Vào khoảng cuối tháng 2 đầu tháng 3 thì anh Thanh và vợ anh Thanh có.

đều trú tại phường đại mỗ quận nam từ liêm hà nội đều trú tại phường đại mỗ quận nam từ liêm hà nội đều trú tại phường đại mỗ quận nam từ liêm huyền trung hiếu và nguyễn quý lượng

đều trú tại phường đại mỗ quận nam từ liêm huyền trung hiếu và nguyễn quý lượng đều trú tại phường đại mỗ quận nam từ liêm huyền trung hiếu và nguyễn quý lượng đều trú tại phường đại mỗ quận nam từ liêm huyền trung hiếu và nguyễn quý lượng đều trú tại phường đại mỗ quận nam từ liêm huyền trung hiếu và nguyễn quý lượng đều trú tại phường đại mỗ quận nam từ liêm huyền trung hiếu và nguyễn quý lượng đều trú tại phường đại mỗ quận nam từ liêm huyền trung hiếu và nguyễn quý lượng đều trú tại
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do cần tiền mua ma túy sử dụng và chơi game.
Nên đã rủ nhau đi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 6, lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Hòa cùng các đối tượng đã thực hiện chót lọt ba vụ trộm xe mô tô.
Và một vụ cướp giật điện thoại trên địa bàn thị trấn An Châu và xã Bình Hòa của huyện Châu Thành.
Rồi mang tài sản trộm cướp được đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành thu hồi 3 chiếc xe mô tô tăng vật.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, từ cuối năm 2021 đến nay,
Trên địa bàn huyện Nhân Trạch và các địa bàn lân cận liên tục xảy ra các vụ việc.
Người dân bị kẻ gian trộm cắp tài sản gây bức xúc và hoang mang trong dư luận.
Với tinh thần quyết tâm cao, công an huyện Nhân Trạch đã tích cực phối hợp với công an các địa bàn giáp danh.
Vào cuộc truy xét và nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng gây án.
Ba đối tượng đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp.
Gồm Châu Thanh Vũ 27 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Long, Nguyễn Thành Nam 27 tuổi, quê ở Khánh Hòa.
Và Lê Thị Thu Thảo, 20 tuổi, quê ở Cà Mau, để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn rất tinh vi, xảo quyệt.
Ở nhiều địa bàn liên tỉnh như đột nhập vào nhà có người mới mất.
Hoặc không có người trông giữ nhưng có nhiều tài sản trong nhà.
Thời điểm gây án thường vào lúc nửa đêm.
hoặc rạng sáng. Em từ ở nhà em đi lại là em đi thẳng xuống tiệm vàng Bảo Nguyên luôn, là em vô em bán luôn. Là ảnh kêu em là vô bán bộ vòng là tầm khoảng 13 triệu. Là em vô em chỉ nói là bộ vòng cầm 20 triệu, là em vô em bán 13 triệu. Em chỉ nghe lời theo anh Vũ với anh Nam kêu em đi bán thôi. Tại vì anh Vũ với anh Nam là chỉ kêu em bán rồi về ảnh chia cho em 1 triệu đồng. Thì Nam vô Nam mở cửa, vì Nam mở cửa xong rồi Nam lấy lục, Nam lấy tài sản một lúc rồi, rồi Nam mới ra, Nam mới điện cho em. Thì em mới qua, em mới vừa em dần chạy em vòng ở dưới công nghiệp 6 á, em đang kiếm sắt em bán. Thì Nam điện về nói anh ơi có chiếc xe chiếc Center nè, thì em mới chạy về. Thì lúc Nam đã mở cửa sẵn hết trơn rồi, về chỉ vô dắt chiếc xe ra.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Tại các địa bàn thuộc huyện Long Thành, thành phố Biên Hòa và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hoạt động của tội phạm trộm cắp ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần giữ tài sản cá nhân cũng như sự bình yên cho cộng đồng.
Căn cứ yêu cầu điều tra giải quyết tố giác tội phạm đối với Đặng Sơn Hải sinh năm 1990.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng ra quyết định truy tìm người có lai lịch như sau. Họ tên Đặng.

Xanh, phường 9, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Đặc điểm nhận dạng, sẹo thẳng sau cánh mũi phải.
Đặng Sơn Hải là người bị tố giác hiện không rõ đang ở đâu.
Cần tổ chức truy tìm để phục vụ điều tra giải quyết tố giác tội phạm.
Khi phát hiện đối tượng truy tìm nêu trên, đề nghị thông báo ngay cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Địa chỉ số 10 Trần Bình Trọng, phường 5, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.